Cùng với các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước đến dự lễ khai giảng tại các địa phương.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cũng đã tới dự lễ khai giảng năm học mới tại trường Trung học phổ thông Hoàng Văn Thụ, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng mong muốn trong năm học mới.
Trường Trung học phổ thông Hoàng Văn Thụ tiếp tục phát huy kinh nghiệm giáo dục đã đạt được.
Chú trọng giáo dục đạo đức, lý tưởng sống, ý chí vươn lên trong học tập cho học sinh.
Nhất là học sinh nhà trường cần xác định thêm mục tiêu để có những bổ sung điều chỉnh cần thiết.
Về chiến lược phát triển trong giai đoạn mới, quan tâm đào tạo kỹ năng sống cho học sinh dân tộc thiểu số.
Chăm lo đào tạo bồi dưỡng đội ngũ cán bộ, giáo viên có phẩm chất chính trị đạo đức.
Chuyên môn nghiệp vụ vững vàng, khai thác và sử dụng hiệu quả các phương tiện dạy học hiện đại.
Đặc biệt là ứng dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy và quản lý.
Tại Hải Phòng, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương cùng đoàn công tác đã đến dự khai giảng năm học 2019-2020.
Tại trường trung học cơ sở Chu Văn An, quận Ngô Quyền.
Năm học này, Hải Phòng có 778 trường học với hơn 382.000 học sinh.
Trong đó tuyển mới gần 346.000 học sinh các bậc học, gần 28.000 học sinh mầm non.
Hơn 186 học sinh tiểu học.
Hơn 108.000 học sinh trung học cơ sở và hơn 20.000 học sinh trung học phổ thông.
Với hơn 13.000 lớp, gần 30.000 cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên các bậc học, ngành học.
Trong ngày khai giảng, đồng chí Võ Văn Thưởng chúc mừng thầy và trò trường Trung học cơ sở Chu Văn An.
Và đánh trống khai giảng năm học mới.
Hôm nay, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã tới dự và chung vui với thầy trò trường phổ thông chất lượng cao Hùng Vương, tỉnh Phú Thọ.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Bình mong muốn các em học sinh trường phổ thông chất lượng cao Hùng Vương.
Cố gắng học tập tốt, chăm chỉ rèn luyện để trở thành con ngoan trò giỏi.
Xứng đáng với niềm tin yêu của gia đình, nhà trường và xã hội.
Các thầy giáo cô giáo của trường luôn là những người thầy giỏi về chuyên môn.
Tận tâm, nhiệt huyết với nghề và là tấm gương giáo viên đảng viên.
Năm học 2019-2020, tỉnh Phú Thọ có gần 380 học sinh các cấp.
Ngành giáo dục và đào tạo Phú Thọ đặt mục tiêu duy trì và nâng cao chất lượng giáo dục đại trà.
Giáo dục mũi nhọn, phấn đấu hoàn thành xây dựng mới 32 trường học đạt chuẩn quốc gia trong năm học này.
Sáng nay mùng 5 tháng 9 tại trường tiểu học Hoàng Hoa Thám, thành phố Thanh Hóa.
Đã diễn ra lễ khai giảng năm học mới và phát động chương trình trao tặng mũ bảo hiểm.
Cho học sinh lớp 1 toàn quốc với chủ đề Giữ trọn ước mơ.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cùng đại diện lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến dự ngày khai trường.
Năm học mới này, tỉnh Thanh Hóa quyết tâm thực hiện có hiệu quả các chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về giáo dục và đào tạo, tăng cường giáo dục truyền thống.
Lịch sử văn hóa của dân tộc, đạo đức lối sống cho học sinh.
Xây dựng môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh, thân thiện.
Cũng tại buổi lễ, những chiếc mũ bảo hiểm đã được chuyển đến các em học sinh lớp 1.
Sáng nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tới dự lễ khai giảng năm học mới 2019-2020 tại trường tiểu học Lý Nam Đế, xã Hùng Minh, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ đã đánh trống khai giảng năm học mới 2019-2020.
Tặng quà cho thầy trò nhà trường, đồng thời tặng 50 suất học bổng cho các em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Đã nỗ lực phấn đấu vươn lên trong học tập.
Nhân dịp này, đồng chí cùng lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình.
Ủy ban nhân dân huyện Hưng Hà cắt băng khánh thành trường tiểu học Lý Nam Đế.
Đây là ngôi trường được xây dựng mới, quy mô 3 tầng, gồm 25 phòng.
Trong đó có 18 phòng học khang trang, hiện đại để chào đón các em học sinh bước vào năm học mới.